Chỉ trong tháng 12 năm 2016, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận 3 bệnh nhi vào viện trong tình trạng nguy kịch do tiểu đường sơ sinh.
Đây là bệnh nguy hiểm và rất khó phát hiện ở trẻ sơ sinh, dễ gây tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Ba bệnh nhi được điều trị tại khoa nội tiết chuyển hóa di truyền trong tháng 12 năm 2016 đều dưới 1 tháng tuổi.
Trong đó một bệnh nhi nhập viện trong tình trạng nguy kịch bị suy hô hấp, sốc giảm thể tích, đường máu lên cao.
Hai bệnh nhi còn lại có triệu chứng tiểu nhiều, đau mắt.
Cả ba trường hợp này đều được xác định mắc bệnh lý tiểu đường sơ sinh do đột biến gen. Tức là bản chất vấn đề là bệnh di truyền, tức nó tổn thương một gen.
Đặc hiệu nào đấy mà cái gen đó thì có thể là cái gen tham gia vào biệt hóa của tuyến tụy, tức là tế bào beta của tiểu đảo tụy là nơi sản xuất ra insulin, hoặc là nó đột biến những cái gen mà tham gia điều hòa bài tiết insulin của tế bào beta tiểu đảo tụy, hoặc là nó đột biến những cái enzyme tham gia vào vận chuyển.
Từ năm 2009 đến nay, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận gần 40 trường hợp bị mắc bệnh lý tiểu đường sơ sinh.
Các bác sĩ cho biết đây là bệnh lý hiếm gặp với tỷ lệ 1 trên 500.000.
Cứ 500.000 trẻ sinh ra thì có một trẻ mắc và thường được phát hiện trong 6 tháng đầu đời.
Chẩn đoán tiểu đường sơ sinh rất khó vì trẻ mắc bệnh thường biểu hiện triệu chứng không rõ ràng.
và chỉ được phát hiện qua các xét nghiệm đường máu, khí máu hoặc khi bệnh nhi đã rơi vào tình trạng hôn mê. Đường sơ sinh là một nhóm bệnh rất là đặc biệt và rất rất rất hiếm. Một năm thì có khoảng chỉ độ 4 cháu thôi. Mà như vậy thì cũng là cao hơn so với các nước, bởi vì tỷ lệ mới mắc về mặt lý thuyết ở các nước thì tiểu đường sơ sinh mỗi 1 triệu cháu hoặc là 500, một nửa triệu cháu mới sinh ra chỉ có một cháu. Và với đái tháo đường ở trẻ sơ sinh.
các bác sĩ cho biết đây là bệnh lý hiếm gặp với tỷ lệ một trên năm trăm linh
Thậm chí dẫn tới tử vong.